Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã hội đàm với Bộ trưởng Thủ hiến Chính phủ Cộng đồng người Bỉ nói tiếng Pháp, ông Rudy Demotte, nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng hoan nghênh ông Rudy Demotte, Bộ trưởng Thủ hiến Chính phủ Cộng đồng người Bỉ nói tiếng Pháp.
Sang thăm Việt Nam đúng vào dịp kỷ niệm 20 năm thành lập phái đoàn Wallonie Bruxelles tại Việt Nam.
Hai bên vui mừng nhận thấy, kể từ 20 năm thành lập phái đoàn, quan hệ Việt Nam Wallonie Bruxelles đã phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Đã góp phần tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Trong thời gian tới, hai bên tiếp tục triển khai có hiệu quả các dự án trong khuôn khổ chương trình hợp tác giai đoạn hai nghìn.
Với 18 dự án tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên như giáo dục, đào tạo, y tế, môi trường, kinh tế.
Khoa học công nghệ và hàng không vũ trụ, nhất trí tăng cường hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương, nhất là tổ chức Pháp ngữ.